Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, thứ năm ngày 14 tháng 10.
Và mở đầu sẽ là tin tức mới nhất về áp thấp nhiệt đới sau khi suy yếu từ cơn bão số 8.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên vùng biển từ Nam Định đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do mưa lớn, núi Nguộc ở huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An lại tiếp tục sạt lở.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực khắc phục để đảm bảo an toàn giao thông.
Do ảnh hưởng của bão số 8 trên địa bàn huyện Thanh Chương vào đêm ngày 13 tháng 10.
Xảy ra mưa lớn kéo dài khiến cho núi Nguộc sạt lở mạnh tại vị trí đã từng sạt vào tháng 9 năm 2021.
Hàng trăm khối đất đá đổ xuống lòng đường làm siêu vẹo một số cột sắt phía dưới.
So với đợt sạt lở gần đây ngày 25 tháng 9, đợt sạt lở này nhiều hơn.
Đặc biệt có những tảng đá lớn cũng sạt xuống đường.
Hiện trên địa bàn đang có mưa, đất đá trên núi ngấm nước, sự liên kết yếu có nguy cơ còn rơi xuống đường.
Ngay trong sáng ngày 14 tháng 10, lực lượng chức năng đã huy động phương tiện nhân lực tích cực xúc đất đá.
Đổ ra phía bờ sông để giải phóng mặt đường.
Nhiều khối đất đá được máy xúc đổ về phía bờ sông.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ ở hai đầu đoạn đường xảy ra sạt lở.
Đang điều tiết phương tiện giao thông, tránh xảy ra tai nạn trong quá trình lao động.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 8, trên địa bàn huyện Hương Sơn có mưa vừa đến mưa to.
Tại tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1 thuộc km 78 500 và đoạn qua dốc Nầm, đoạn giáp danh.
Giữa xã Sơn Châu và xã Sơn Kim Hoa đã xuất hiện tình trạng sạt lở.
Đất đá trên vách núi đổ xuống khiến cho tuyến đường bị ách tắc cục bộ trong nhiều giờ liền.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 14 tháng 10, tại km 78 500 trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Xảy ra sạt lở nghiêm trọng. Hơn.
Mét khối đất đá từ mái ta luy dương ở vách núi đổ xuống.
Chắn ngang tuyến quốc lộ này khiến cho giao thông bị ngưng trệ.
Trước đó vào khoảng 4 giờ ngày 14 tháng 10, cũng tại quốc lộ 8A.
Khu vực tiếp giáp giữa xã Sơn Châu và xã Sơn Kim Hoa, huyện Hương Sơn xảy ra một vụ sạt lở.
Hàng chục khối đất đá từ vách núi nầm đổ xuống đường khiến cho giao thông gặp nhiều khó khăn.
Chính quyền địa phương đã khẩn trương phối hợp với hạt quản lý giao thông đường bộ Phố Châu.
Tiến hành dọn dẹp đất đá tại đây.
Quốc lộ 8A là tuyến đường huyết mạch giao thông quan trọng giữa các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Với Lào và Đông Bắc Thái Lan.
Tuy nhiên, quốc lộ 8A thường xuyên xảy ra sạt lở gây mất an toàn giao thông, nhất là vào mùa mưa bão.
Sau nhiều giờ nỗ lực thì đến nay tuyến quốc lộ 8A đã thông tuyến trở lại.
Giao thông đã hoạt động trở lại bình thường qua khu vực này. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập.
Quảng Trị có gió mạnh, mưa lớn. Hiện nay các địa phương đã triển khai công tác cấp bách ứng phó với bão và mưa lớn. Do ảnh hưởng của bão số 8, từ tối ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa mưa to, gió giật mạnh.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 8, tỉnh Thanh Hóa đã ban hành lệnh cấm biển.
Để ứng phó với bão và mưa lớn.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có trên 6.600 phương tiện với hơn 24.700 lao động.
Đến nay tất cả các tàu thuyền đã vào nơi neo đậu tránh chú bão an toàn.
Tại các âu thuyền và bến cá trong và ngoài tỉnh.
Các địa phương cũng đã quản lý chặt chẽ phương tiện tàu thuyền tại khu neo đậu.
Theo dự báo, do ảnh hưởng hoàn lưu phía Bắc của bão số 8.
Nên ở tỉnh Thanh Hóa từ hôm nay 14 tháng 10 đến vài ngày tới sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, ngập lụt.
Gây chia cắt và sạt lở đất tại các vùng sung yếu, đặc biệt là tại các khu vực miền núi.
Qua rà soát, Thanh Hóa hiện có hơn 2.700 hộ đang sinh sống trong khu vực có nguy cơ cao.
Và rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất trên địa bàn các huyện miền núi.
Tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo các địa phương chủ động và sẵn sàng phương án sơ tán dân.
Tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Khi có tình huống xảy ra, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, trong khi đó tại tỉnh Hà Tĩnh vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 10.
Trời mưa nhỏ, gió nhẹ. Và từ ngày hôm qua thì người dân các khu vực trọng yếu.
Có nguy cơ bị ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão.
Như là huyện Lộc Hà, Nghi Xuân, thị xã Kỳ Anh thì người dân cũng đã khẩn trương gia cố.
Chẳng néo nhà cửa, đưa tàu thuyền lên các vị trí an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài tại km 78 500 trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Hơn 1.000 mét khối đất đá từ mái ta luy dương ở vách núi đổ xuống.
Chắn ngang tuyến quốc lộ này khiến cho giao thông bị ngưng trệ.
Và để biết thêm thông tin chi tiết về vụ sạt lở này cũng như là những tác động của cơn bão số 8.
Đến các khu vực của tỉnh Hà Tĩnh thì chúng tôi đã kết nối điện thoại được với phóng viên Sĩ Quý ngay bây giờ.
Vâng, xin chào anh Sĩ Quý ạ.
Thưa anh là được biết là vừa xảy ra vụ sạt lở đất xuống quốc lộ 8A khiến cho giao thông qua khu vực này bị ách tắc.
Xin anh có thể thông tin thêm về vụ việc này cũng như là những nỗ lực thông tuyến của lực lượng chức năng hiện nay như thế nào ạ? Thông tin từ Chi cục Quản lý đường bộ.

Km 78 + 500 quốc lộ 8.
Đoạn qua địa phận xã Sơn Kim, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh thì đã bất ngờ sạt xuống gây ách tắc giao thông.
Cụ thể là khoảng 7 giờ 20 cùng ngày là một khối lượng đất đá và cây cối từ vị trí trên đổ xuống bao phủ hoàn toàn lòng đường quốc lộ 8A.
Các phương tiện không thể lưu thông.
Trước đó vào khoảng 4 giờ thì cùng ngày thì hàng chục khối đất đá từ vách núi Nâm.
Cũng đã quét núi nầm.
cùng đà sạt lở

cùng đà sạt lở xuống quốc lộ tám a
Khiến cho việc giao thông đi lại gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là cái tuyến đường huyết mạch từ quốc lộ 1 lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Ngay sau khi nhận được thông tin thì Chi cục Quản lý đường bộ 2 đã phối hợp với phòng cảnh sát.
Giao thông công an Hà Tĩnh cùng với chính quyền địa phương và lực lượng biên phòng đã tổ chức phân luồng.
Từ xa và cảnh báo tắc đường.
Đồng thời cũng đã tập trung máy móc, thiết bị để hút dọn và thông xe bước 1.
Theo thông tin mới nhất chúng tôi mới nhận được từ phòng cảnh sát.
Giao thông Công an Hà Tĩnh thì hiện nay hai điểm sạt lở trên quốc lộ 8A đã được khắc phục.
Đã cơ bản được thông tuyến trở lại.
Ngoài ra cũng trong sáng nay thì gió to sóng lớn đã khiến nhiều km bờ biển bị sạt lở.
Tình trạng xâm thực, sạt lở bờ biển tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vâng, chúng tôi vừa nghe thấy anh nhắc đến là có những cái vụ sạt lở bờ biển nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng đến nhiều hộ dân.
Vậy thì cái phương án di rời người dân thì chắc chắn sẽ được tính đến phải không ạ?
Vậy thì hiện tại thì phương án di rời dân đang được triển khai ra sao rồi ạ?
Nhấn mạnh lại là nhiều vị trí sung yếu ở bờ biển Hà Tĩnh bị biển đánh.
Khoảng 80 km bờ biển bị xâm thực, xói lở tập trung ở các huyện.
Nghi Xuân, Lộc Hà, Cẩm Xuyên và thị xã Kỳ Anh.
Nhiều vị trí xung yếu đã bị.
Sóng biển đánh tan hoang.
Uy hiếp đến trực tiếp đến tính mạng và tài sản của hàng trăm hộ dân.
Do ảnh hưởng của bão số.
8 gần 200 mét đê chắn sóng bảo đảm an toàn cho 19 hộ kinh doanh.
Tại khu bè nổi vực nhảy Vũng Áng.
Thuộc thôn Hải Phong, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh.
Cũng đã bị sóng uy hiếp.
Trước mắt để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Chính quyền địa phương đã hỗ trợ người dân tại khu vực bè nổi.
Chằng chống lại khu vực kinh doanh.
Đồng thời vận động bà con không ở.
Lại không về nổi, để tránh nguy hiểm sóng lớn xâm thực sát bờ.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp suy yếu từ bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 14 tháng 10.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Nam Định khoảng 130 km.
Cách Thanh Hóa khoảng 150 km, cách Nghệ An khoảng 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km.
Tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp.
Giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày và đêm nay 14 tháng 10 ở Bắc Bộ.
Và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vâng, như vậy là bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp.
Tuy nhiên, để chủ động kịp thời phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Trong sáng ngày hôm nay 14 tháng 10, Công an Nghệ An đã huy động tối đa lực lượng.
Tỏa ra các địa bàn, tiến hành các phương án giúp dân ứng phó với mưa lũ.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Tính đến sáng nay 14 tháng 10, có 1.154 phương tiện tàu thuyền của ngư dân Quỳnh Lưu.
Đã neo đậu an toàn tại các cảng cá của huyện.
Mười chiếc còn lại với 74 lao động cũng đã neo đậu an toàn tại các bến ngoài địa bàn.
Thuộc các tỉnh Thanh Hóa, Đà Nẵng.
Để hạn chế thiệt hại khi mưa bão đổ bộ, lực lượng công an Nghệ An trực tiếp có mặt.
Tại các cảng cá, bến đỏ để giúp chủ phương tiện chằng chống tàu thuyền.
Cắt cử các tổ chốt chặn trên các tuyến đường ngập nước.
Không cho người dân qua để đảm bảo tính mạng. Tiên trách nhiệm của các chú đi nhắc nhở là có như toàn thể là có như là nhân dân ấy, các cái phương tiện ấy, neo đậu vô các cái nơi cho an toàn. Thế năm nay là thấy các anh đường sông cũng như khối phố với tổ là thông báo trước về cơn bão này, cũng được sự giúp đỡ của.
Hiện nay tàu thuyền về neo đậu đều đã đông kín nên khi mưa bão gió giật mạnh.
Kết hợp với sóng chiều cường sô dạt có thể ảnh hưởng đến các tàu.
Do vậy, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Hướng dẫn ngư dân neo đậu giãn cách, tìm vị trí neo đậu an toàn để phòng tránh bão.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công tỉnh và kế hoạch phòng chống lụt bão.
Của lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông thì đội cảnh sát đường thủy.
Đã chủ động chuẩn bị các phương tiện và con người để thực hiện tốt công tác là tuần tra kiểm soát.
Nhắc nhở, hướng dẫn các phương tiện hoạt động trên tuyến đường thủy nội địa.
Là vào nơi tránh trú an toàn, đồng thời là cử cán bộ chiến sĩ.
Là giúp nhân dân là di chuyển tài sản rồi là con người.
Từ nơi vùng bị ngập lụt, khả năng bị ngập lụt là lên cái vùng cao để đảm bảo cái tài sản và tính mạng cho quần chúng nhân dân.
Từ nay đến ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu bão số 8.
Nên ở khu vực Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to và rông, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 200 mm.
Do vậy, lực lượng công an luôn sẵn sàng thực hiện lệnh điều động tham gia cứu nạn cứu hộ.
Tại các địa bàn trọng điểm, ứng phó và khắc phục hậu quả bão mưa lũ.
Đồng thời thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống bão vừa chống dịch, giúp giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Quý vị và các bạn, những ngày qua do ảnh hưởng của cơn bão số 8 đã khiến cho mưa lớn kéo dài tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Lượng mưa lớn đã khiến cho việc tham gia giao thông của người dân gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt là tại một số tuyến phố có khả năng ngập lụt do khả năng thoát nước kém.
Và trên địa bàn thành phố Hà Nội có không ít tuyến phố cứ mưa là lại rơi vào trạng thái như vậy.
Vâng, ngoài việc phải di chuyển khó khăn thì người tham gia giao thông còn phải đối mặt với những nguy cơ khác như thế nào?
Như là ùn tắc kéo dài.
Vậy thì việc tham gia giao thông sẽ cần phải chú ý những gì, đặc biệt là trên những tuyến đường ngập lụt?
Ngay bây giờ xin mời quý vị và các bạn theo dõi những cái tình huống cụ thể ngay sau đây.
Để có thể rút ra được kinh nghiệm cho bản thân mình trong chuyên mục Câu chuyện giao thông.
Và lâu lắm rồi thì người dân của thủ đô mới lại có cái cơ hội để mang những cái phương tiện của mình ra kiểm tra cái mức độ chịu nước.
Và chính những cái vũng ngập úng như thế này là những cái bài test xác thực nhất, chân thực nhất.
Để kiểm tra cái chất lượng phương tiện mà quý vị và các bạn đang sử dụng.
Với ưu thế gầm cao, máy thoáng.
Xe số gần như chiếm ưu thế hoàn toàn so với xe ga trong địa hình ngập úng.
Cài số nhỏ, cứ đều ga, chắc tay lái và thoát ngập an toàn.
Em nghĩ là xe số bởi vì là em đi nhiều rồi.
Xe số thuận lợi hơn.
Một là cái cơ chế xe ga nó không như xe số này.
Số thì mình đi nó có từng cấp độ ấy, cấp độ số, tốc độ ấy thì mình đi em cứ cài số 1.
cứ ga là mình phải đi thôi
Tốt, cứ ga là đi thôi. Thế còn những người xe ga thì anh thấy như nào?
Thấy họ dắt bộ mình không biết cảm nhận là sao.
Còn ra sao nữa, chắc chắn là không vui vẻ gì rồi.
Quả thực đây là một điều gì đó vô cùng vất vả và phiền toái trong những ngày ngập úng này.
Người ta thường nói rằng muốn hiểu thêm về một ai đó thì hãy nhìn cái cách mà họ ứng phó khi gặp khó khăn.
Và khi gặp những cái tình huống chướng ngại vật như thế này thì cái cách của mỗi người ứng phó lại rất khác nhau.
Đây không chỉ là bài test cho phương tiện của mỗi người.
Mà còn là bài test về ý thức tham gia giao thông của mỗi người điều khiển phương tiện.
Đa phần thì người đi xe máy chọn cách di chuyển chậm rãi, vừa phải để đi qua vũng nước.
Xe tải thì cũng rất từ từ, tránh tạo sóng nước khiến những phương tiện nhỏ xung quanh ngã đổ.
Tuy nhiên cũng có không ít trường hợp như thế này, sẵn sàng hất nước bẩn lên người đi đường.
Cũng vẫn còn những người sẵn sàng bỏ đi cái lợi của bản thân để vì lợi ích chung của cộng đồng.
Qua vũng ngập đã khó, nhưng đối với nhiều người thì đường về nhà vẫn còn xa lắm.
Và đây là đích đến của những người kém may mắn.
Thế nhưng nỗi buồn của người này đôi khi lại là nguồn thu nhập của người khác.
không những vậy ngập úng chân trượt còn khiến không ít người ngã nhào ra đường
còn vận tải hàng hóa thì sáng tạo thêm một cách lận chuyển khá độc đáo
đây là những hình ảnh rất là quen thuộc đối với những người dân sống ven khu vực đường gom của đảo lộ thăng long
Đây là những hình ảnh rất là quen thuộc đối với những người dân sống ven khu vực đường gom của đại lộ Thăng Long.
Những tuyến hầm chui ngập trong nước, những tuyến đường gom ngập sũng nước đã khiến cho cái việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Và đặc biệt là cái tình trạng này thì đã diễn ra trong nhiều năm qua, thế nhưng mà không có biện pháp xử lý triệt để.